Từ đầu năm đến nay, tàu vỏ thép DNA 90777 của ông Trần Văn Mười ở phường Mân Thái, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Đã ba lần cứu nạn và lai dắt thành công hai tàu gặp nạn trên biển trở về đất liền an toàn.
Bên cạnh niềm vui cứu hộ thành công là nỗi lo phải trả lãi vay đóng tàu và lo cho đời sống của thuyền viên khi phải tập trung cho việc cứu nạn.
Sáng 21 tháng 5, tàu vỏ thép 90777 của ông Trần Văn Mười đã lai dắt tàu đánh cá số hiệu QNA.
90749 cùng 49 thuyền viên bị chết máy và trôi giạt trên biển từ ngày 13 tháng 5 cập cảng cá Thọ Quang ở cửa biển Đà Nẵng an toàn.
Đối với ông Trần Văn Mười, chủ tàu cá 90777, bên cạnh niềm vui cứu hộ cứu nạn thành công tàu bạn.
Thì còn đó là nỗi lo phải trả nợ lãi vay ngân hàng mỗi quý hơn 300 triệu đồng để đóng tàu vỏ thép và lo cho đời sống của các thuyền viên.
Vì sau mỗi chuyến cứu hộ cứu nạn, hầu như tàu của ông Mười không đánh bắt được gì.
Và phải chịu nhiều phí tổn. Cái tàu này là tôi đóng theo cái nghị định 67 thì cái áp lực trả nợ ngân hàng rất là lớn. Mỗi quý là tôi trả tới 350 triệu là trong vòng 3 tháng. Mà như đầu năm này là tôi mới trả được cho ngân hàng có 100 triệu kể từ đầu năm 2018. Thì bây
vì sau mỗi chuyến cứu hộ cứu nạn hầu như tàu của ông mười không đánh bắt được gì
Nên từ khi hạ thủy năm 2016 đến nay, tàu vỏ thép của ông Trần Văn Mười đã 5 lần cứu hộ và lai dắt thành công các tàu gặp nạn trên biển về đất liền an toàn.
Trong đó có trường hợp cứu hộ thành công tàu gặp nạn trong điều kiện gió bão trên cấp 7, cấp 8.
Qua đó góp phần tích cực vào công tác cứu hộ cứu nạn tàu thuyền trên biển, giúp ngư dân yên tâm bám biển và bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Tuy nhiên, trong niềm vui chung, các chủ tàu vỏ thép cũng không khỏi lo lắng khi chi phí bỏ ra nhiều nhưng những gì thu lại chưa thể bảo đảm được cuộc sống cho các thuyền viên.
Nhiều người trong số họ mong muốn nhà nước hỗ trợ một phần chi phí khi thực hiện nhiệm vụ cứu hộ và lai dắt thành công các tàu gặp nạn.